Sau một thời gian hoạt động, ứng dụng đặt xe mô tô, xe máy đang thu hút đông đảo người dân sử dụng.
Cũng như là các lái xe đăng ký tham gia, đặc biệt là GrabBike của công ty trách nhiệm hữu hạn Grab.
Tuy nhiên, cùng với việc gia tăng lượng xe ôm công nghệ thì ngày càng xuất hiện nhiều tình trạng.
Nhiều lái xe mô tô Grab vừa đi vừa gọi điện thoại di động.
Trước tình trạng này, mới đây Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa có công văn đề nghị.
Ban An toàn giao thông thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và công ty trách nhiệm hữu hạn Grab.
Chấn chỉnh và xử lý tình trạng sử dụng điện thoại di động khi đang điều khiển mô tô xe máy tham gia giao thông.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị Ban An toàn giao thông thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ đạo lực lượng chức năng tăng cường tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý nghiêm.
Tình trạng sử dụng điện thoại di động khi điều khiển mô tô, xe gắn máy tham gia giao thông.
Đặc biệt là đối với các lái xe mô tô, xe gắn máy sử dụng điện thoại thông minh để kết nối với khách hàng.
Ủy ban cũng đề nghị công ty trách nhiệm hữu hạn Grab tăng cường tuyên truyền trật tự an toàn giao thông.
Cho các đối tác là lái xe tham gia cung ứng dịch vụ vận tải của công ty.
Đặc biệt, yêu cầu các lái xe mô tô, xe gắn máy tham gia ứng dụng GrabBike của công ty.
Tuyệt đối không sử dụng điện thoại di động khi lái xe.
Xem xét chấm dứt hợp đồng với những lái xe cố tình vi phạm.